Tiếp tục ngày làm việc thứ 18 của kỳ họp thứ 5, sau khi nghe chủ nhiệm Ủy ban Tài chính.
Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu và chỉnh lý dự thảo.
Nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2016 và Phó Tổng thư ký Quốc hội Hoàng Thanh Tùng.
Trình bày dự thảo nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Với 95,48% các đại biểu tán thành, sáng nay Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2016.
Theo đó, tổng số thu cân đối ngân sách nhà nước là 1.407.572 tỷ đồng.
Tổng số chi cân đối ngân sách nhà nước là 1.574.448 tỷ đồng.
Bao gồm cả số chi chuyển nguồn từ năm 2016 sang năm 2017.
Giao Chính phủ công khai quyết toán ngân sách nhà nước năm 2016 theo đúng quy định của pháp luật.
Chỉ đạo các bộ, ngành, Ủy ban nhân dân các cấp khẩn trương rà soát, phê duyệt quyết toán các dự án sử dụng vốn đầu tư nguồn ngân sách nhà nước đã hoàn thành.
Không để tiếp diễn tình trạng tồn đọng các dự án đầu tư công hoàn thành, chậm phê duyệt quyết toán.
Kiểm điểm trách nhiệm, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm trong quản lý sử dụng ngân sách nhà nước.
Và báo cáo cụ thể với Quốc hội về danh sách, mức độ sai phạm, hình thức xử lý, kết quả xử lý vi phạm trong việc quản lý, sử dụng ngân sách nhà nước năm 2016.
Khi trình báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Sau khi thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2016.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật cạnh tranh sửa đổi với 95,28% các đại biểu tán thành.